mỗi nhà một đặc trưng nhưng hợp tác mang lại cho du khách những trải nghiệm riêng có ở nơi này

sản phẩm bánh dân gian của cùng sơn thường đạt được giải cao
Du lịch thế mạnh ở Cồn Sơn là các loại bánh dân gian. Đặc biệt, tại lễ hội bánh dân gian Nam Bộ được tổ chức hàng năm tại đồng bằng sông Cửu Long, sản phẩm bánh dân gian.
Của Cồn Sơn thường đạt được giải cao. Đó là các loại bánh như bánh tằm xe, bánh phu thê, bánh kẹp cuốn nhân mứt, vân vân.
Cầm chiếc bánh trên tay, không biết ai cũng hiểu tường tận cội nguồn và biết được nó đã được làm ra như thế nào.
Một lần đến với Cồn Sơn, quý khách sẽ chạm vào quá khứ.
Bánh miền Tây đã gắn liền từ thời khẩn quang.
Do sống ở miệt đồng xa chợ, nên việc làm bánh, ăn bánh đã trở thành nét quen.
Thường thấy trong nhiều gia đình Nam Bộ.
Hôm nào làm bánh thì cả nhà vui như hội.
Người ngâm gạo xay bột, người hái lá, người nổi lửa, bận rộn từ người lớn đến trẻ con.
Bánh quê trở thành món ngon, dẻo thơm từng hạt gạo, hạt nếp quê nhà.
Không chỉ làm no lòng, bánh còn thể hiện tấm lòng thảo hiền của những người mẹ, người chị tần tảo sớm hôm.
Những hình ảnh quen thuộc của cung cách làm bánh của những vùng nông thôn ngày nào như chỉ còn trong ký ức tuổi thơ, nay đã được tái hiện tại Cồn Sơn.
Đây là nét đặc trưng vốn có của vùng quê Nam Bộ.
Chiếc bánh ngon còn ẩn chứa sự đảm đang khéo léo của người phụ.
Bánh nào ngon, món nào đẹp sẽ được khen ngợi. Có khi còn được các chàng trai để mắt, bậc ông bà cô bác để ý chọn dâu.
Không dừng lại trong khuôn khổ cháy bếp gia đình, đi cùng sự phát triển của xã hội.
Bánh quê bây giờ còn ra chợ, lên thành và đến hôm nay trên Cồn Sơn, bánh quê đã trở thành một sản phẩm du lịch độc đáo từ tấm chân tình của người Cồn Sơn.
Ở bên đó là cái du lịch của mình nó là khoảng hiện giờ khoảng 18 hộ dân làm du lịch.
Trong đó có nhà em nữa. Nhà em thì làm bánh kẹp cuốn và phấp phê bánh dân gian.
Trong khi đó thì em cũng có thể tiếp ở nhà, tiếp ở nhà mẹ em, với lại em cũng là hướng dẫn viên bản địa bên đó.
Được đào tạo ngắn một thời gian để dẫn những du khách về giới thiệu sâu xa về những.
Đặc trưng ở bên quê hương của em. Bản thân em.
Thì cũng có một cái nguồn thu nhập ổn định để xoay sở những việc xung quanh và bên đó thì gia đình cũng kinh tế ngày một đi lên.
Không gian du lịch và đời sống chân quê tại địa phương được tái hiện tự nhiên mỗi ngày, chính là suy nghĩ của những người làm du lịch cộng đồng ở Cồn Sơn.
Tuy nhiên, để mô hình phát huy hiệu quả, tạo ra nguồn thu nhập ổn định và bền dững, đòi hỏi phải có cách làm mới.
Ở Cồn Sơn.
Cách làm ấy chính là sự liên kết đậm tình làng nghĩa xóm giữa các điểm du lịch gia đình với nhau.
Ở đây, một gia đình sẽ đăng ký làm chuyên một đến hai loại bánh dân gian truyền thống phục vụ du khách.
Tùy thời gian, số lượng và yêu cầu riêng của từng đoàn khách, hướng dẫn viên sẽ thông báo trước cho từng nhà chuẩn bị, sau đó mới đưa khách đến.
Như vậy, khách sẽ có cơ hội đến nhiều nhà tìm hiểu nhiều loại bánh trong cùng một chuyến đi, không thấy đơn điệu và trùng lắp.
Với cách làm này, mỗi chế bếp nhà quê sẽ đem đến cho du khách những sản phẩm riêng, nhưng đều làm ra từng nếp sống thuận hòa chân chất của người Cồn Sơn.
Bánh ngon, hàng xóm gọi nhau tình nghĩa ngọt ngào.
Qua bàn tay khéo léo của các bà, các mẹ và các chị, bánh quê sẽ trở thành những món quà ý vị gợi về ký ức, làm thanh thản tâm hồn người phố thị hôm nay.
Mình tới đây lần đầu tiên và cảm giác ở đến đây.
Là rất là tuyệt vời.
Rất là vui nhân dịp có một lần dịp cuối tuần cùng với bạn bè đi khám phá miền Tây.
Và được một người bạn ở Cần Thơ dẫn đi tham quan ở Cồn Sơn.
Mình cảm thấy là thứ nhất là cái khung cảnh miền Tây vẫn còn rất là hoang dã.
Rồi có rất là nhiều cái món ăn ngon.
Và nghe nói là sẽ còn rất nhiều món ăn ngon nữa đang chờ đợi tiếp theo.
Mình tin rằng là lần tới.
Mình sẽ lại dẫn các bạn của mình trở lại nơi đây.
Đến với Cồn Sơn, ngoài việc được tham quan trải nghiệm làm bánh dân gian truyền thống Nam Bộ ở đây.
Thì du khách còn được thưởng thức món ăn dân dã có sẵn trên cồn.
Người nuôi cá, nhà trồng rau, để rồi mọi người cùng gom lại để làm ra những món ăn thật là ngon, phục vụ du khách đến đây.
Đến Cồn Sơn, du khách về với không gian đồng nội.
Từ cảnh sắc thiên nhiên cho đến nề nếp sinh hoạt của các gia đình.
Khua nhẹ mái chèo xuôi theo những con rạch nhỏ, lắng nghe sông nước yên bình sẽ là kỷ niệm khó quên khi đến nơi này.
Một cồn sơn dân giả ngay sát Tây Đô. Còn những điều hấp dẫn người phố thị.
Du lịch Cồn Sơn còn có thể kể đến sự tham gia của người trồng rau xanh và sạch, gọi là rau vườn, mà những người mê rau bao giờ cũng thích.
Ở đây có những giường rau đủ loại được trồng để cung cấp cho các nhà vườn phục vụ du khách.
Rau trồng trên Cồn Sơn không sử dụng phân thuốc mà vẫn xanh tốt.
Tận mắt nhìn thấy rau sạch được trồng như thế nào, bữa cơm du khách sẽ ngon và lành.
Và việc xây dựng thương hiệu ẩm thực sạch cho du lịch cộng đồng đang được xúc tiến với sự hợp tác của người Cồn Sơn.
Khách đến nhà vườn được gia chủ tiếp đón một cách thân mật tự nhiên.
Thực đơn phục vụ khách không phải tương đương với cao lương mỹ vị, mà chỉ là những món ăn dân giả, đậm đà hương vị bản sắc miền sông nước.
Ở một số khu du lịch khác, thông thường thực đơn sẽ có đầy đủ các món ăn phục vụ du khách.
Còn ở Cồn Sơn, mỗi nhà vườn được đoàn thanh niên phường Bùi Hữu Nghĩa cùng cán bộ phòng văn hóa thông tin quận Bình Thủy tư vấn, phục vụ những món ăn là thế mạnh của gia đình và không để bị trùng lắp.
Nếu như nhà cô Năm Phước có món cá tai tượng nướng, nhà chú Năm Công có món lẩu ốc, thì nhà anh Thành Tâm có món vịt kho gừng.
Mỗi nhà góp một món, làm nên những thực đơn thấm đượm nghĩa tình, đem đến cho du khách sự thú vị.
Về cộng đồng. Khách dùng bữa tại một nhà, các nhà.
Khác sẽ mang món chuyên đến góp sau khi nhận được yêu cầu từ người hướng dẫn viên du lịch. Cũng có khi chính yêu cầu của khách.
Điều du khách có thể dễ dàng cảm nhận khi đến với Cồn Sơn là ở đây không có sự cạnh tranh. Họ sống chan hòa trong tình làng nghĩa xóm, hỗ trợ nhau cùng làm du lịch và vẫn thích sống đời bình dị.
Hôm nào nhà này đông khách, không đủ người phục vụ, thì các nhà khác sẽ qua phụ theo kiểu dân công của người Nam Bộ ngày xưa.
Sự thâm tình chân chất ấy chính là phần hồn riêng, góp phần làm.
Nên thương hiệu cho du lịch cộng đồng ở Cồn Sơn.
Sau thời gian trải nghiệm nhiều hoạt động trên cồn, trước khi chia tay, du khách còn được tham quan một số bè nuôi cá trên sông và trực tiếp giải đáp thắc mắc với những ai muốn tìm hiểu về công việc nuôi cá bè.
Một nghề không quá xa lạ với ngư dân miền sông nước, nhưng sẽ rất thú vị với những ngư dân thành thị.
Không chỉ làm phong phú thêm du lịch của Cồn Sơn.
Việc đón khách, các chủ bè còn có cơ hội giới thiệu các sản phẩm của quê nhà đang được nuôi theo tiêu chuẩn thực phẩm an toàn.
Chiều dần buông xuống trên sông Hậu, dòng sông trong hoàng hôn thật bình yên và thơ mộng.
Một ngày ở Cồn Sơn đã giúp cho du khách cảm nhận được cuộc sống của những cư dân trên đất Cồn.
Cảnh quê đã quen, nhưng chuyện mới thấy lòng lưu luyến.
Du lịch đồng bằng sông Cửu Long đang đứng trước nhiều thử thách.
Sản phẩm du lịch chưa thật sự hấp dẫn và trùng lắp giữa các địa phương.
Làm sao để có thể làm mới các sản phẩm của chính mình?
Làm sao để có thể níu chân du khách đến và quay trở lại?
Đây chính là vấn đề mà những người làm du lịch đã và đang đặc biệt quan tâm.
Chuyện từ mô hình làm du lịch ở cộng đồng Cồn Sơn.
Với ý nghĩa liên kết cùng nhau phát triển.
Đang gợi ý thực tế cho du lịch đồng bằng.
hưởng ứng năm du lịch quốc gia hai nghìn mười bảy